Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, cháy lớn đã xảy ra tại chợ Đọ Xá, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Mươi gian hàng và 4 kiosk với tổng diện tích khoảng 1.500 m2 đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vào lúc 0 giờ, người dân và ban quản lý chợ Đọ Xá phát hiện đám cháy bùng phát tại một kiosk trong chợ.
Sau đó nhanh chóng lan sang các kiosk khác.
Lực lượng chữa cháy huy động 12 xe chữa cháy và hơn 100 cán bộ chiến sĩ.
Sau 3 tiếng đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn, không cháy sang các khu vực xung quanh.
Thiệt hại ước tính ban đầu lên đến hàng chục tỷ đồng.